Đảng Dân Chủ đã chọn ông Hakeem Jeffries là người lãnh đạo đảng này tại Hạ viện Mỹ.
Như vậy là ông Hakeem Jeffries là người sẽ kế nhiệm bà Nancy Pelosi và trở thành lãnh đạo da màu đầu tiên của Đảng Dân Chủ tại Hạ viện.
Trong bức thư đề nghị các đồng nghiệp ủng hộ nỗ lực tranh cử của mình, ông Hakeem Jeffries nhấn mạnh cam kết đối với các vấn đề như công bằng chủng tộc, bạo lực súng đạn và quyền sinh sản.
Trong vai trò mới, ông Jeffrey cũng được kỳ vọng sẽ duy trì các lĩnh vực như mối quan hệ với Mỹ và Israel.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Đảng Dân Chủ tại Hạ viện dự kiến sẽ phải đối mặt với những thách thức dẫn dắt Đảng Dân Chủ giành lại đa số ghế tại Hạ viện trong cuộc bầu cử vào năm 2024.
Sau cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vừa qua, Đảng Cộng hòa đã giành được đa số ghế tại Hạ viện Mỹ.